Thưa quý vị, từ hôm nay thứ hai ngày 22 tháng 1, vùng núi Bắc Bộ sẽ chuyển rét đậm và tiếp tục mở rộng ra khu vực Bắc Trung Bộ.
Từ chiều tối và đêm nay, từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế thì trời chuyển rét, nhiệt độ từ 15 cho tới 17 độ C.
Và trong đợt không khí lạnh này thì nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ sẽ phổ biến từ 7 cho tới 10 độ.
Vùng núi phía Bắc chỉ từ 3 cho tới 6 độ C, có nơi dưới 0 độ C. Và khu vực Bắc Trung Bộ thì sẽ từ 9 cho tới 11 độ C.
Vâng ạ, trong đợt rét đậm rét hại lần này thì được dự báo là sẽ kéo dài cho từ hôm nay cho đến ngày 27 tháng 1.
Vâng, và dự báo là ngày rét nhất trong tuần này là từ thứ ba đến thứ năm và nguy cơ xuất hiện băng giá mưa tuyết ở các đỉnh núi cao như là Phan Xipang, Phiêu Ốc và Mẫu Sơn.
Trước tình hình thời tiết chuyển rét như ngày hôm nay thì Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết là các trường học sẽ căn cứ vào thông tin dự báo.
Để điều chỉnh giờ học hoặc là cho học sinh mầm non và tiểu học nghỉ học nếu như nhiệt độ ở ngoài trời dưới 10 độ C.
Còn nếu nhiệt độ dưới 7 độ C thì cả học sinh trung học cơ sở cũng sẽ được nghỉ học.
Vâng ạ, và với tình hình rét đậm như vậy thì quý vị cũng cần phải lưu ý là mặc đủ ấm.
Tránh các hoạt động ngoài trời khi không cần thiết và không đốt than sưởi trong nhà, cũng như là tắt các thiết bị sưởi điện khi không sử dụng đến.
hẹn gặp lại